Xin chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, hình thành rãnh thấp có trục vào khoảng 25 28 độ Vĩ Bắc.
Nên thời tiết Bắc Bộ sẽ tốt dần lên.
Đêm và sáng sớm trời rét, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Riêng tại vùng núi sẽ có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ, dự báo thời tiết trong những ngày tới sẽ ổn định.
Và có xu hướng tốt dần lên.
Ngày mai chỉ có mưa rào vài nơi, ngày nắng gián đoạn.
Nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ.
Cao nhất phổ biến ở ngưỡng 25 đến 28 độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Độ từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Riêng tại Ninh Thuận, Bình Thuận có nắng nhiều và nhiệt độ có thể đạt mức là 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ mang thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Tại khu vực Tây Nguyên, do điều kiện địa hình nên trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng sớm.
Vào ban ngày trời có nắng vừa phải và nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Với khu vực Nam Bộ, trời khá nóng bức vào thời điểm ban trưa.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi tại miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước và Đồng Nai.
Nhiệt độ có thể đạt trên 34 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa.
Và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là 23 đến 28 độ và 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Ngày giảm mây, trời nắng, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ từ.